Các nhà khoa học vừa đưa ra cảnh báo nửa triệu loài côn trùng trên trái đất đang đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng và sự biến mất của chúng có thể là thảm họa đối với con người.
Nhà sinh học Pedro Cardoso thuộc Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên của Phần Lan nhấn mạnh, cuộc khủng hoảng tuyệt chủng côn trùng hiện nay hết sức đáng lo ngại.
Sự biến mất của các loài bọ cánh cứng là một phần của đợt tuyệt chủng hàng loạt.
Sự suy giảm của các loài sâu bọ gây ra nhiều hậu quả vì các loài này đóng vai trò quan trọng không thể thay thế như thụ phấn hoa, nguồn thức ăn nuôi dưỡng nhiều loại động vật và kiểm soát các loài sâu bệnh.
Theo nghiên cứu, yếu tố chính dẫn tới tình trạng giảm sút các loài côn trùng là môi trường sống bị thu hẹp và thoái hóa, hậu quả của các chất gây ô nhiễm, đặc biệt là thuốc trừ sâu và do các loài xâm lấn khác.
Ngoài ra, hoạt động khai thác quá mức và tình trạng biến đổi khí hậu cũng khiến nhiều loài côn trùng biến mất hoàn toàn.